Ubnd huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang vừa tổ chức triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu.
Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Triển lãm sẽ diễn ra từ ngày 29 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10 với số lượng gần 120 hiện vật tư liệu.
Là những bằng chứng pháp lý chứng minh khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Thông qua triển lãm là sự khẳng định mạnh mẽ về tinh thần đoàn kết, quyết tâm chung sức.
Đồng lòng của nhân dân các dân tộc tỉnh Hà Giang cùng cả nước xây dựng và bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo, toàn vẹn lãnh thổ.
Với mục đích thông tin, tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho cán bộ, đảng viên, nhân dân và đặc biệt là thế hệ trẻ.
Hiểu rõ hơn về chủ quyền biển đảo Việt Nam, khơi dậy lòng yêu nước, ý thức trách nhiệm bảo vệ Tổ quốc.